Sau 31 năm gây án giết người rồi bỏ trốn, đối tượng Lâm Thật Duy sinh năm 1954.
Trú tại ấp Tắc Gồng, xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ theo lệnh truy nã.
Theo hồ sơ vụ án vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 12 năm 1991.
Lâm Thật Duy đi đến quán gần nhà thuộc xã Tham Đôn để xem TV.
Trong lúc xem thì xảy ra mâu thuẫn và xô xát với một người đàn ông trú cùng xã.
Lúc này đối tượng Duy đã dùng dao đã mang theo trước đó.
Đâm một nhát vào người này khiến nạn nhân tử vong sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, đối tượng Duy bỏ trốn sang Campuchia trong một thời gian dài.
Qua công tác nắm bắt tình hình đến ngày 27 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Lâm Thật Duy.
Đang ở thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thì lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.